Từ ngày 14 tháng 4, Việt Nam bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 11 tuổi.
Ngành y tế ước tính đến quý 2 sẽ tiêm cho toàn bộ 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19.
và tiêm đủ hai mũi.
Triệu trẻ còn lại đã mắc COVID-19 thuộc nhóm chỉ hoãn tiêm 3 tháng.
sẽ được tiêm vào tháng 8 tháng chín.
Và mốc thời gian quan trọng sau khi trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine COVID-19 là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn, trưởng phòng chỉ đạo tuyến.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm để đảm bảo cho trẻ có sức khỏe và tinh thần tốt nhất.
Cho việc tiêm chủng vaccine covid mười chín, trước hết cần giảm sự lo lắng của các vị phụ huynh.
Khi phụ huynh lo lắng cũng khiến các con sợ và căng thẳng.
Tiến sĩ Nhàn phân tích, khi trẻ lo lắng sẽ có phản ứng stress do tiêm chủng.
Phản ứng này không phải do vaccine mà do trẻ lo lắng quá, khiến trẻ tái mặt, hồi hộp, đau bụng.
Bên cạnh đó, bữa sáng nên cho các cháu ăn sáng và uống nước đầy đủ.
Khi đến điểm tiêm, các phụ huynh nên tuân thủ quy trình của điểm tiêm.
Sau khi trẻ tiêm vaccine covid mười chín, tiến sĩ Nhàn lưu ý rằng gia đình nên theo dõi sức khỏe của trẻ.
Trong 28 ngày, đặc biệt trong 7 ngày đầu và nhất là trong 24 giờ đầu.
Theo thống kê, có đến 86% các phản ứng nặng sẽ xảy ra trong nửa tiếng đầu tiên.
Trước khi trẻ về, các bác sĩ tại điểm tiêm.
Sẽ phát ra tờ giấy ghi những triệu chứng cần theo dõi trong đó.
Do đó phụ huynh cần tiếp tục giúp nhân viên y tế theo dõi tiếp trẻ với bất cứ triệu chứng gì.
Ví dụ như khó thở, đau bụng, nôn ói, phù mô mềm như là môi hay là lỗ tai.
Khi phát hiện các dấu hiệu này, cần đưa trẻ đến trung tâm y tế gần nhất để thăm khám.
Ngoài ra, với tác dụng phụ thường gặp nhất là đau chỗ tiêm.
Phụ huynh nên chườm lạnh, không nên chườm nóng để giúp giảm đau.
Tiến sĩ Nhàn nhấn mạnh, đặc biệt sốt do vaccine thường kéo dài không quá 48 tiếng.
Do đó, phụ huynh cũng nên nhớ rằng nếu trẻ bị sốt 39 40 độ trở lên và kéo dài trên 48 tiếng.
Thì cần đưa trẻ đi khám, bởi vì có thể trẻ đã tình cờ mắc một bệnh khác trước khi tiêm vaccine.
Điển hình như sốt xuất huyết.
Hy vọng những lưu ý trên của tiến sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn sẽ giúp các bậc phụ huynh có thêm kiến thức.
Cũng như lưu ý hơn về các mốc thời gian quan trọng sau khi trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine.